Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu kiểm tra, rà soát chất lượng hệ thống giàn giáo xây dựng.
Pano, áp phích và biển quảng cáo ngoài trời trên toàn địa bàn thành phố nhằm phòng tránh tai nạn xảy ra khi có mưa rông, lốc xoáy và gió giật.
Sở Xây dựng tp Hcm kết hợp với Ủy ban Nhân dân các quận huyện triển khai thực hiện việc kiểm tra, hướng dẫn, cảnh báo các chủ đầu tư.
Nhà thầu thi công thực hiện nghiêm túc các biện pháp bảo đảm an toàn khi đang thi công xây dựng, lắp đặt, sử dụng giàn giáo.
Vận hành cần cẩu tại các công trình đang thi công, nhất là đối với các công trình trên cao.
Đồng thời phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao và các quận huyện sẽ tiến hành rà soát, kiểm tra chất lượng an toàn của các pano.
Áp phích, biển quảng cáo ngoài trời đúng yêu cầu kỹ thuật quy định nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Có khả năng chống chịu được sức gió mạnh khi có mưa dông, lốc xoáy, gió giật xảy ra.